Đã thành thông lệ, cứ vào dịp Tết Nguyên đán, những người lính biên phòng xứ Nghệ ngoài nhiệm vụ giữ gìn sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Những chiến sĩ còn gửi tặng người dân những phần quà Tết.
Những món quà này tuy nhỏ nhưng chứa đựng đầy nghĩa tình, sẻ chia với những khó khăn vất vả của đồng bào nghèo nơi vùng sâu vùng xa, biên giới của Tổ quốc.
Đây là cái Tết đáng nhớ nhất của vợ chồng La Văn Hoàng ở bản Liên Hương, xã Tam Quang, huyện Tương Dương.
Bởi trước Tết, vợ chồng anh đã dựng được ngôi nhà mới bằng gỗ sau 6 năm trời tích cóp.
Năm nay, gia đình rất vui vì đã dựng được nhà mới.
Trong quá trình hoàn thiện nhà, được cử cán bộ giúp đỡ ngày công xây dựng, hoàn thiện ngôi nhà, phấn đấu đưa vào sử dụng trước Tết Nguyên đán.
Đã thành thông lệ, mỗi dịp Tết đến xuân về, những người lính biên phòng đồn Tam Quang lại đến thăm hỏi, tặng quà cho hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn đơn vị đứng chân.
Ông La Quang Đạo, cứ mỗi độ xuân về, được đón nhận những món quà thiết thực, sự động viên kịp thời của cán bộ chiến sĩ biên phòng đã giúp gia đình đón Tết vui hơn.